Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật lúc 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu bản tin là thông tin về tình hình tiêm vaccine covid mười chín.
Tính đến ngày hôm nay, mùng 10 tháng 12, cả nước có 57 tỉnh thành phố đang triển khai tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi, đã tiêm được tổng cộng 6,4 triệu liều.
Tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều là 57,3% dân số từ 12 đến 17 tuổi và tỷ lệ bao phủ đủ hai liều là 12,7% dân số từ 12 đến 17 tuổi.
Liên quan đến công tác tiêm phòng vaccine COVID-19 cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi, Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên cho biết.
Việt Nam đang nỗ lực đẩy nhanh tiêm cho trẻ trong độ tuổi này, đồng thời tiếp tục lắng nghe và tham khảo ý kiến.
Của các cơ quan chuyên môn về việc tiêm chủng cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Tuy nhiên, nhằm chủ động nguồn vaccine, Bộ Y tế đang đàm phán với các nhà sản xuất cung ứng vaccine để có vaccine tiêm cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Bắt đầu từ ngày hôm nay mùng 10 tháng 12, thành phố Hồ Chí Minh tổ chức chiến dịch tiêm mũi 3 vaccine ngừa COVID-19 cho người dân.
Giai đoạn đầu, vaccine sẽ được ưu tiên tiêm cho nhóm nguy cơ và tiêm nhắc cho những người đã tiêm mũi 2 sau 6 tháng.
Mũi 3 vaccine ngừa COVID-19 bao gồm cả liều bổ sung và nhắc lại. Trong đó, liều bổ sung sẽ tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên có tình trạng suy giảm miễn dịch đã tiêm mũi cuối cùng của liều cơ bản ít nhất 28 ngày.
Người từ 50 tuổi trở lên được ưu tiên tiêm trước. Liều nhắc lại được tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên đã tiêm mũi cuối cùng của liều cơ bản hoặc liều bổ sung ít nhất 6 tháng.
Nhóm được ưu tiên là người bệnh nền, cần chăm sóc dài hạn tại các cơ sở y tế, người từ 50 tuổi trở lên.
Tính đến ngày 9 tháng 12, thành phố Hồ Chí Minh đã thực hiện được gần 14,8 triệu mũi vaccine cơ bản, hoàn thành chích ngừa hai mũi cho nhóm đối tượng có chỉ định tiêm chủng từ 12 tuổi trở lên.
Theo lộ trình đến hết tháng 12, thành phố sẽ hoàn tất việc tiêm chủng cho người bệnh suy giảm miễn dịch đã tiêm đủ liều cơ bản ít nhất 28 ngày, tiêm cho người đã tiêm đủ liều cơ bản ít nhất 6 tháng.
Trung tâm Kiểm soát Dịch bệnh tỉnh Bình Dương cho biết.
Số ca mắc covid mười chín tại Bình Dương, tại Bình Phước tăng cao, nhất là trong tuần này, bình quân mỗi ngày trên 650 ca.
Các ca tập trung ở các huyện Chơn Thành, Phú Riềng, Đồng Phú, thành phố Đồng Xoài và hầu như được phát hiện qua xét nghiệm sàng lọc trong cộng đồng.
Bình Phước hiện đang có nguy cơ dịch ở cấp độ 2, trong đó có 9 huyện có nguy cơ dịch ở cấp độ 3.
Trước tình hình phức tạp, Bình Phước đã nâng cấp độ dịch COVID-19 ở 20 xã lên cấp 4, màu đỏ là cấp độ cao.
Trong đó có nhiều xã vùng sâu vùng xa.
Cùng ngày, Sở Y tế Bình Phước cũng ban hành kế hoạch xét nghiệm SARS-CoV-2 trong giai đoạn thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Nhằm phát hiện sớm, cách ly, điều trị kịp thời các trường hợp F phù hợp với điều kiện.
Theo đó, đối với nhóm đối tượng nguy cơ, đảm bảo 100% các trường hợp có dấu hiệu ho, sốt tại cộng đồng được xét nghiệm bằng xét nghiệm RT PCR hoặc test nhanh kháng nguyên, xét nghiệm ngay khi có triệu chứng.
Quận Liên Chiểu đang là điểm nóng dịch Covid-19 tại Đà Nẵng với 19 chuỗi lây nhiễm liên quan đến chợ Hòa Khánh và khu công nghiệp.
Từ ngày 9 tháng 12, quận áp dụng các biện pháp phòng chống dịch trên địa bàn ở cấp độ 3.
Trong đó số ca bệnh của hai phường Hòa Khánh Bắc và Hòa Hiệp Nam đã chạm mốc cấp độ 4.
Ngoài việc tăng tốc truy vết, lấy mẫu trên diện rộng, công an các phường đã và đang nỗ lực triển khai nhanh các biện pháp khi phát hiện ca mắc mới.
Để nhanh chóng kiểm soát tình hình.
Tổ 78 phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Chiểu, ngay sau khi phát hiện một ca mắc là công nhân tại khu công nghiệp Hòa Khánh.
Lực lượng công an phường nhanh chóng phối hợp với tổ Covid-19 cộng đồng thiết lập ngay khu vực phong tỏa với hơn 200 khẩu.
Toàn bộ người dân trong khu vực dân cư được yêu cầu ai ở đâu thì ở đó và khai báo lịch trình dịch tễ một cách trung thực.
Để phục vụ công tác truy vết, tránh bỏ lọt các F có nguy cơ cao.
Phòng trọ rất nhiều, thành thử rằng đi lấy rà soát từng phòng trọ, từng chủ phòng trọ.
Và những trường hợp nào đi làm công nhân mà đã xét nghiệm ở công ty rồi thì mình loại ra và lấy những cái trường hợp mà không đi làm ở tại địa phương thì đưa danh sách đi xét nghiệm.
Phương châm là thích ứng an toàn và F1 rồi cách ly tại nhà và thực hiện phối hợp với lại tổ Covid cộng đồng để công tác giám sát F1 tại địa bàn.
để tránh những nguy cơ
phương trâm là thích ứng an toàn và ép mọc từ cách ly tại nhà và thực hiện phối hợp với tổ covid cộng đồng để công tác giám sát ép mọc tại địa bàn
Hòa Khánh Bắc là địa bàn phường phức tạp với hàng nghìn dãy trọ công nhân và là nơi tập trung khu công nghiệp lớn nhất thành phố.
Mới đây, tại công ty Matrix ghi nhận 111 ca F0 và kéo theo số lượng lớn F1, F2.
Theo đánh giá của ngành y tế, chùm ca bệnh tại khu công nghiệp đã qua 8 chu kỳ lây nhiễm và đang bùng trên diện rộng với số ca dương tính chưa rõ nguồn lây.
Vậy nên công tác tuyên truyền, nâng cao ý thức người dân trên địa bàn được đặt lên hàng đầu, bởi trong nhân dân đã xuất hiện tâm lý chủ quan lơ là. Hiện nay thì đối với nhân dân trên.
nhắc nhở và yêu cầu chấm dứt không lục tài phạm
Nhắc nhở và yêu cầu chấm dứt, không được tái phạm. Như hiện nay cấp độ 3 như thế là như vậy là buôn bán, ví dụ như là buôn bán mang về, có hoạt động có cơ sở, một số cơ sở phải dừng hoạt động, ví dụ như karaoke, dịch vụ internet, những cái hoạt động trò chơi phải dừng thì công an phường như thế đã tổ chức tuyên truyền và nhân dân chấp hành tốt.
Bên cạnh đó, như thế một số cơ sở như thế là vẫn lén lút hoạt động vi phạm thì công an phường cũng đã tổ chức tuần tra kiểm soát và kiểm tra xử lý cương quyết đối với các cơ sở kinh doanh vi phạm trên địa bàn phường.
Hiện toàn thành phố đã thiết lập 200 điểm phong tỏa cứng và cách ly hàng nghìn F1 tại nhà.
Số ca mắc mới ngoài cộng đồng tiếp tục được ghi nhận trong ngày hôm nay.
Do đó, việc duy trì công tác tuần tra lưu động, tăng cường xuống cơ sở, phối hợp truy vết, xử lý nhanh ca mắc mới.
Và giám sát chặt các trường hợp cách ly tại nhà là những nhiệm vụ cấp bách được đặt ra với lực lượng công an cơ sở.
Tin an ninh trật tự cập nhật, sáng nay ngày 10 tháng 12, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung và hai đồng phạm trong vụ mua chế phẩm Redoxy 3C của Cộng hòa Liên bang Đức.
Phiên tòa dự kiến sẽ diễn ra trong 2 ngày.
Hai đồng phạm với bị cáo Nguyễn Đức Trung gồm Nguyễn Trường Giang, nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Arctic.
Công ty Arctic và Võ Tiến Hùng, nguyên tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội.
Cả ba bị cáo cùng bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố về tội lợi dụng chức vụ, quyền hạn trong thi hành công vụ.
Trong phần thủ tục bắt đầu phiên tòa, bị cáo Nguyễn Đức Trung đã đề nghị hội đồng xét xử triệu tập tất cả những người liên quan.
Có mặt trong buổi làm việc tại bờ hồ Hoàn Kiếm vào chiều ngày 31 tháng 7 năm 2000.
Trong đó có ông Nguyễn Thế Hùng, khi đó là Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội và một số cán bộ văn phòng Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Cán bộ, nhân viên kỹ thuật của công ty thoát nước Hà Nội.
Bị cáo Trung cũng đề nghị triệu tập những người liên quan đến việc đề xuất, đàm phán mua chế phẩm Redoxy 3C.
Theo kết luận của cơ quan điều tra, bị cáo Nguyễn Đức Trung là người chủ mưu trong việc dừng sử dụng hóa chất cũ để mua hóa chất mới.
Chỉ đạo miệng bị can Võ Tiến Hùng, tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội.
Làm trái pháp luật, mua hóa chất qua công ty Arctic, công ty của gia đình bị cáo Trung.
Mang lại lợi ích không chính đáng cho công ty Arctic, gây thiệt hại nghiêm trọng đến tài sản của nhà nước với tổng giá trị thiệt hại là hơn 36 tỷ đồng.
Với tội danh giết người, bị cáo Nguyễn Minh Trường, 36 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai, đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai tuyên phạt 16 năm tù giam.
Cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai, Trường và anh Nguyễn Văn Hiếu, 36 tuổi.
Cùng làm việc tại một xưởng gỗ thuộc khu 4 phường Tân Hòa, thành phố Biên Hòa và thường xuyên xảy ra mâu thuẫn trong lúc làm việc.
Vào ngày 6 tháng 4, giữa Trường và Hiếu tiếp tục xảy ra xô xát.
Trường dùng khúc gỗ tràm đánh.
Vào đầu anh Hiếu khiến anh Hiếu tử vong.
Trường đã đến cơ quan công an đầu thú ngay sau đó.
Liên quan đến việc triệt xóa tụ điểm đánh bạc xảy ra tại xã Phi Thông, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá sáng nay cho biết đang củng cố hồ sơ khởi tố vụ án tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Đồng thời đã ra quyết định tạm giữ hình sự 4 đối tượng có liên quan.
Vào chiều ngày tám tháng mười hai tại xã Phi Thông.
Thành phố Rạch Giá, lực lượng công an đã tiến hành bắt quả tang tụ điểm đánh bạc với hình thức chơi bài ngầu hầm, năm lá ăn tiền.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã tạm giữ 22 người, 6 bộ bài tây, gần 100 triệu đồng và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Tụ điểm đánh bạc này do Danh Xăng đứng ra tổ chức và thu tiền sâu.
Sau khi bị bắt giữ qua xét nghiệm nhanh, trong tổng số 22 người thì đã có 5 người cho kết quả dương tính với covid 19.
Hiện công an thành phố Rạch Giá đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Danh Xăng, Danh Thị Lệ Thủy, Danh Thị Mỹ và Lương Thị Oanh về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc, tiếp tục củng cố hồ sơ các đối tượng còn lại theo quy định.
Một vụ hỏa hoạn xảy ra tại tầng 2 khu nhà tập thể số 35 phố Nguyễn Tuân, quận Thanh Xuân, Hà Nội, khiến một người đàn ông tử vong.
Vào đêm ngày 9 tháng 12, người dân phát hiện ngọn lửa bùng lên từ tầng 2 khu nhà tập thể ở số 35, phố Nguyễn Tuân, phường Thanh Xuân Trung, quận Thanh Xuân nên đã báo lực lượng chức năng.
Nhận được tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Thanh Xuân tiếp cận hiện trường, đưa người dân về ra phía ngoài.
Đến khoảng 22 h 30 phút vụ cháy được khống chế.
Theo lãnh đạo công an quận Thanh Xuân, vụ hỏa hoạn khiến cho một người đàn ông tử vong.
Nạn nhân sống một mình trong căn hộ ở tầng 2. Khi lực lượng chức năng tiếp cận hiện trường, cửa của căn nhà này bị khóa.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng về tội mua bán trái phép chất.
Đối tượng Đinh Thị Cúc sinh năm 1974, hộ khẩu thường trú tại số 214 đường Bà Triệu, phường Hoàng Văn Thụ, thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 1 cm trên sau đuôi mắt trái.
Đối tượng Hà Thị Nga sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại xóm 3, thôn Sa Lung, xã Đồng Sơn, huyện Nam Trực, tỉnh Nam Định.
Và đối tượng Bùi Văn Cường sinh năm 1960, hộ khẩu thường trú tại ngõ 82 tổ 2.
Khối 9, phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 2 cm dưới đầu mắt trái.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69234 5860 hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.